hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bác sĩ An bộc bạch, biết trong môi trường này nhiều áp lực nhưng hàng ngày ngoài chuyên môn còn đi lấy đồ ăn, lo nước uống, lo sinh hoạt cho bệnh nhân.
Mỗi người vào đây đều không có người thân cận kề nên y bác sĩ xem như là người nhà của mình.
Nếu được chấp nhận, tôi nguyện ở lại điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 đến khi nào hết dịch mới thôi.
Cũng như bác sĩ An, nhiều y bác sĩ khác ở bệnh viện dã chiến số 3 cũng viết đơn tình nguyện chăm sóc.
Điều trị cho các bệnh nhân COVID-19 đến khi nào cuộc chiến chống đại dịch này được kiểm.